Tết Nguyên đán Canh Tý, công ty cổ phần Bến xe Hà Nội đã lên kế hoạch tăng cường xe khách.
Dự kiến lượng xe dự phòng tăng cường cho cả đợt nghỉ Tết Dương lịch hai nghìn hai mươi.
Và Tết Nguyên đán Canh Tý ở các bến xe Hà Nội là 2.200 xe khách.
Bến xe Giáp Bát được dự báo có lượng khách cao nhất trong các ngày cao điểm.
Sẽ tăng 130% đến 150% so với ngày thường.
Lượt xe dự kiến là 1.050 lượt xe một ngày, tăng 115% so với ngày thường.
Tại bến Mỹ Đình, lượng khách trong các ngày cao điểm sẽ tăng lên hơn 150%.
So với ngày thường.
Lượt xe dự kiến hơn 1.100 lượt xe một ngày, tăng khoảng 115% so với ngày thường.
Tại bến Gia Lâm, lượt khách cao nhất trong các ngày cao điểm sẽ tăng 150% so với ngày thường.
Để tăng cường quản lý công tác vận chuyển, xử lý rác thải sinh hoạt trên địa bàn thành phố.
Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội đã có văn bản chỉ đạo các đơn vị tập trung.
Bảo đảm vận hành hệ thống thu gom xử lý rác và công tác vệ sinh môi trường.
Trên địa bàn thành phố trong dịp Tết.
Cụ thể, Ủy ban nhân dân thành phố yêu cầu các đơn vị cần bảo đảm công tác tiếp nhận.
Xử lý rác tại hai khu xử lý Nam Sơn, huyện Sóc Sơn, Xuân Sơn, thị xã Sơn Tây.
Và các khu xử lý rác tại các quận huyện trên địa bàn thành phố.
Sở Xây dựng chủ trì cùng đơn vị quản lý vận hành hai khu xử lý và các đơn vị có liên quan.
Xác định cụ thể khu vực tiếp nhận, xử lý rác bảo đảm tiếp nhận, xử lý kịp thời.
Đầy đủ lượng rác thải trong tháng cao điểm, báo cáo Ủy ban nhân dân thành phố.
Đối với khu liên hợp xử lý chất thải Nam Sơn, Ủy ban nhân dân thành phố giao ban quản lý dự án.
Đầu tư xây dựng công trình cấp nước, thoát nước và môi trường thành phố phối hợp với Ủy ban nhân dân.
Huyện Sóc Sơn khẩn trương hoàn thành công tác giải phóng mặt bằng khu phía Bắc giai đoạn 2.
Bàn giao ngay phần diện tích đã giải phóng mặt bằng khoảng 5 hectare thuộc khu phía Bắc giai đoạn hai.
Cho sở xây dựng để phối hợp với các đơn vị đầu tư khẩn cấp hạng mục ô chứa.
Hoàn thành xây dựng trước tháng 4 năm 2020.
Ủy ban nhân dân các quận, huyện, thị xã Sơn Tây chịu trách nhiệm trước Ủy ban nhân dân thành phố.
Đối với việc bảo đảm vệ sinh môi trường, công tác vận chuyển xử lý rác thải trên địa bàn.
Theo phân cấp quản lý và chức năng chủ đầu tư.
Tuyệt đối không để tình trạng ách tắc, chậm vận chuyển, đổ trộm gây ra các điểm mất vệ sinh môi trường.
Trên địa bàn, đôn đốc đơn vị vệ sinh môi trường xây dựng phương án thu gom 100% rác thải phát sinh.
Trên địa bàn, đồng thời bảo đảm các chế độ cho người lao động, tăng cường quản lý, giám sát.
Và yêu cầu các doanh nghiệp duy trì vệ sinh môi trường trên địa bàn.
Thưa quý vị và các bạn, khi xu hướng du lịch tìm hiểu và trải nghiệm các giá trị văn hóa đặc sắc.
Ngày càng phổ biến thì du lịch làng nghề cũng theo đó dần phát triển.
Vốn được xem là đất trăm nghề, Hà Nội đã chú trọng đến việc phát triển du lịch làng nghề.
Và có những địa phương đã rất thành công trong việc quảng bá làng nghề và sản phẩm như gốm Bát Tràng.
Lụa Vạn Phúc. Các sản phẩm làng nghề truyền thống luôn chứa đựng trong nó nhiều giá trị tinh tế.
Của một nền văn hóa. Và do đó, việc phát triển các nghề và làng nghề truyền thống gắn với phát triển.
Kinh tế, vừa góp phần gìn giữ văn hóa dân tộc, vừa mang đến cho khách du lịch thêm những trải nghiệm thú vị.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi phóng sự sau đây của chúng tôi.
Nằm trong khu vực trung tâm đồng bằng sông Hồng, Hà Nội có 1.350 làng nghề.
Trong đó rất nhiều làng nghề có lịch sử phát triển hàng trăm, hàng nghìn năm.
Để phát triển bền vững, Hà Nội đã có nhiều chính sách thúc đẩy làng nghề phát triển gắn với du lịch.
Phát triển ngoại hình du lịch làng nghề mang lại lợi ích kép về kinh tế, tạo việc làm và nâng cao.
Thu nhập cho người dân, đồng thời trực tiếp góp phần gìn giữ và bảo tồn những giá trị văn hóa.
Truyền thống. Điểm lại các làng nghề nổi tiếng tại Hà Nội như gốm Bát Tràng, lụa Vạn Phúc.
Mây che đan Phú Vinh, thêu Quất Động, khảm trai Chuôn Ngọ, sơn mài Hạ Thái, nón chuông.
Thì làng nghề gốm Bát Tràng và lụa Vạn Phúc là được nhiều khách du lịch biết tới.
Giao thông thuận lợi, làng nghề phát triển, sản phẩm đa dạng là những lợi thế hơn hẳn các làng nghề khác.
Bên cạnh đó, một số làng nghề cũng đã bước đầu chú trọng phát triển du lịch trải nghiệm.
Thu hút đông đảo lượng khách tới tham quan.
Đến làng Khảm Trai Chuồn Ngọ, xã Truyền Mỹ, huyện Phú Xuyên.
Mọi người sẽ được chiêm ngưỡng những tác phẩm khảm chân dung mang giá trị nghệ thuật cao.
Phản ánh tay nghề khéo léo của những người thợ lành nghề và các nghệ nhân.
Nơi đây còn nổi tiếng với những bộ bàn ghế, tủ, sập được khảm trai vô cùng tinh xảo.
Sản phẩm khảm trai của làng Chuồn Ngọ hơn hẳn các nơi khác nhờ đường nét tinh xảo.
Chi tiết trang trí sinh động.
Xã tôi là một xã được công nhận là xã nghề.
Với 7 trên 7 thôn được công nhận là làng nghề.
Từ cái đặc điểm này thì chúng tôi đã xác định là Đảng ủy ban xã chúng tôi xác định là.
Công tác phát triển nghề và nhân rộng nghề là một vấn đề rất quan trọng.
Chính vì vậy ngay như từ đầu nhiệm kỳ thì chúng tôi đã có cái nghị quyết chuyên đề về phát triển nghề.
Đặc biệt nhất là năm 2018 thì chúng tôi có làm cái tờ trình đối với Sở Du lịch Hà Nội đề nghị.
Công nhận là điểm du lịch làng nghề.
Thì cũng đã được Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội là có quyết định và công nhận là điểm du lịch.
Chúng tôi có cả địa điểm để ngồi, có thể mấy chục người ngồi vẫn được.
Có, rồi có cả dụng cụ cho người ta làm, có cả nguyên liệu cho người ta làm.
Người ta thích trải nghiệm cái gì mình cho người ta thực hành luôn cái đó.
Thích tách, có dao tách cho các bà tách thử vào đây.
Thích giũa có giũa, thích đục có đục.
Và có cả mặt hàng để cho người ta làm.
Cái đó là có, ở đây hợp tác xã tôi là đầy đủ.
Xã Chuyên Mỹ, huyện Phú Xuyên từ lâu đã nổi tiếng với nghề khảm trai truyền thống.
Xã có 7 làng.
Thì tất cả đều được công nhận là nghề khảm trai, sơn mài, chế biến nguyên liệu khảm trai.
Nghề khảm trai truyền thống đã và đang tạo nên những bước đột phá, đem lại lợi ích kinh tế cao cho người dân nơi đây.
Còn xã Vân Từ, huyện Phú Xuyên, Hà Nội được biết đến là làng nghề duy nhất trên cả nước.
Có nghề may com lê, veston nức tiếng gần xa cả trăm năm nay.
Những năm gần đây, nghề may phát triển đã giúp cho bà con ở xã Vân Từ.
Có thu nhập từ 500 triệu đồng đến 700 triệu đồng một năm.
Thậm chí có nhiều gia đình thu nhập lên tới hàng tỷ đồng.
Để có được thành công từ nghề may này, theo bà con xã Vân Từ.
Đó là nhờ chất lượng, giá cả là những yếu tố quan trọng giúp làng nghề ngày càng phát triển.
để có được thành công từ nghề may này theo bà con xã vân tử

để có được thành công từ nghề may này theo bà con xã vân tử đó là những yếu tố quan trọng giúp làng nghề ngày càng phát triển
để có được thành công từ nghề may này theo bà con xã vân tử
đó là nhờ chất lượng giá cả là những yếu tố quan trọng giúp làng nghề ngày càng phát triển
để có được thành công từ nghề may này theo bà con xã vân tử
đó là nhờ chất lượng giá cả là những yếu tố quan trọng giúp làng nghề ngày càng phát triển
để có được thành công từ nghề may này theo bà con xã vân tử

đó là nhờ chất lượng giá cả là những yếu tố quan trọng giúp làng nghề ngày càng phát triển
để có được thành công từ nghề may này theo bà con xã vân tử

để có được thành công từ nghề may này theo bà con xã vân tử
Tôi rất muốn là làm sao mà báo chí và truyền thông đưa tin và quảng bá rộng rãi thêm về cái nghề khảm trai.
Đã là du lịch phải mở toang các cửa để cho mọi ngành, mọi nghề, kể cả ăn uống, kể cả hàng quán, kể cả các thứ đều phải có.
Để phục vụ được cho du lịch, người ta về đây ta rất cần ăn, một bữa thì mình không có không được.
Người ta cần uống cốc nước cũng không có không được, phải có.
Nhưng tôi nghĩ là cái du lịch đối với xã tôi giờ cần phải mở toang rất nhiều cửa để mà đón tiếp khách du lịch thì bây giờ mới trở thành điểm du lịch được.
Chứ còn nếu mà cứ nghĩ nó nhỏ quá, không dám mở ra thì tôi nghĩ cái đó khó.
Khách người ta về, người ta không đủ chỗ để người ta xem, không đủ chỗ để người ta có thể thưởng thức cái du lịch thì cũng không đạt được yêu cầu. Theo cái chương trình.
05 của huyện ủy thì phát triển cái du lịch làng nghề gắn với.
Phát triển du lịch làng nghề gắn với du lịch và bên cạnh là cái phát triển cái hoàn thiện cái hệ thống giao thông thì các cái cơ sở vật chất để.
ví dụ như là các chỗ và các dịch vụ ăn nghỉ rồi mua sắm rồi là để đảm bảo các tiêu chí về du lịch thì trong thời gian tới thì chúng tôi cũng còn phải có những cơ hội
Và các cái dịch vụ ăn nghỉ rồi mua sắm rồi là để đảm bảo các cái tiêu chí về du lịch thì trong cái thời gian tới thì chúng tôi cũng còn phải có những cái.
Cố gắng và cố gắng để hoàn thiện các cái đó để đáp ứng với một cái tiêu chí là điểm du lịch.
Không khó để thấy phát triển du lịch các làng nghề còn là những câu chuyện dài bởi thiếu rất nhiều yếu tố thu hút khách.
Những tồn tại như chất lượng nguồn nhân lực thiếu và yếu, tư duy sản xuất manh mún, nhỏ lẻ, mẫu mã sản phẩm không đa dạng, thiếu sức sáng tạo, chưa bắt kịp thị hiếu của người tiêu dùng.
Cơ sở vật chất, hạ tầng giao thông còn một khoảng cách khá xa so với nhu cầu phát triển du lịch.
Nên du lịch làng nghề của Hà Nội phát triển chưa tương xứng với tiềm năng.
Bên cạnh đó, sự vào cuộc của cơ quan quản lý, sự phối hợp giữa các bộ, ngành, địa phương và doanh nghiệp chưa chặt chẽ, đồng bộ, khiến việc phát triển du lịch làng nghề thiếu tầm nhìn chiến lược, chưa thực sự được đầu tư bài bản, nghiêm túc.
Trong thời gian tới thì về cái mong muốn của xã thì thứ nhất là làm cái tốt cái công tác tuyên truyền vận động.

Việt cổ. Cái đó là những các cái thế mạnh của Vân Từ. Thế và chúng tôi cũng sẽ làm tốt cái công tác tuyên truyền vận động để người dân Vân Từ tự hào và giữ gìn các cái nét văn hóa truyền thống cũng như là cái làng nghề của mình sẵn có.
Du lịch làng nghề truyền thống ngày càng hấp dẫn du khách và đang là một hướng đi phát triển du lịch ở nhiều quốc gia trên thế giới.
Bên cạnh những lợi ích về kinh tế, xã hội, hình thức du lịch này còn góp phần bảo tồn và phát huy những bản sắc văn hóa độc đáo của từng vùng miền, địa phương.
Để trở thành điểm đến du lịch, các làng nghề cần sự phối hợp của nhiều yếu tố.
Trước hết, các địa phương phải quy hoạch lại không gian làng nghề cho phù hợp, đảm bảo tạo thuận lợi cho du khách khi đến tham quan.
Các làng nghề cần có khu sản xuất, khu trải nghiệm, khu trưng bày giới thiệu sản phẩm, sắp xếp lại quy trình sản xuất, cho phép du khách cùng tham gia trải nghiệm các công đoạn sản xuất, chế tác sản phẩm.
Các địa phương cần tổ chức dịch vụ phục vụ du khách, đầu tư dịch vụ lưu trú theo hướng homestay để tăng thời gian lưu trú cũng như dịch vụ cho du khách trải nghiệm, trùng tu làm tăng sức sống cho các nhà cổ để đảm bảo thu hút khách bền vững.